Liên quan đến vụ việc cô gái người Trung Quốc bị đồng hương sát hại rồi phân xác thả trôi sông Hàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người.
Vào sáng qua, người dân Đà Nẵng phát hiện một vali trôi trên sông, bên trong có thi thể nữ bị mất phần đầu và chân.
Đến trưa cùng ngày, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố đã bắt được nghi can gây ra vụ án này là Xiao Wuping, 27 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Đồng thời tạm giữ người bạn gái của Ping cũng là người Trung Quốc để tiếp tục điều tra mở rộng.
Hung thủ khai nhận vào ngày sáu tháng 2, do mâu thuẫn trong việc ăn chia tiền đánh bạc.
Cả hai đã xảy ra cự cãi tại một căn nhà ở quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Lúc này hung thủ đã dùng dây xiết cổ nạn nhân cho tới chết, rồi phân xác nạn nhân ném xuống sông Hàn hòng phi tang.
Công an huyện Ea Súp tỉnh Đắk Lắk vừa truy bắt 7 đối tượng lâm tặc có hành vi tấn công kiểm lâm.
Vườn quốc gia York Don của tỉnh Đắk Lắk để giải cứu đồng bọn và cướp phương tiện tẩu tán tăng vật.
Trước đó tại vườn quốc gia York Don, tổ tuần tra gồm Phó trạm trưởng trạm kiểm lâm số 7 Ngô Lê Nhật Tiến.
Và kiểm lâm viên Nguyễn Văn Triều, đội kiểm lâm cơ động của vườn đã phát hiện truy đuổi một nhóm lâm tặc.
Khi đuổi được hơn 5 km, phát hiện một nhóm 7 đối tượng đang dùng nhiều xe máy vận chuyển gỗ lậu.
Hai cán bộ kiểm lâm đã yêu cầu dừng lại kiểm tra, nhưng các đối tượng không chấp hành mà còn dùng dao và gậy tấn công lại.
Trong lúc khống chế một đối tượng, Phó trạm trưởng trạm kiểm lâm số 7 Ngô Lê Nhật Tiến đã bị các đối tượng khác lao vào chống trả quyết liệt và dùng gậy đánh trọng thương vào đầu.
Chúng tôi chạy tới là bảo hô dừng lại, cái là các đối tượng là lùi ra xa, bắt đầu là lùi ra xa và hai xe phía trên thì bắt đầu là hất gỗ.
Tôi với đồng chí Triều là thấy đồng chí Triều chạy lên là tôi cũng lên hỗ trợ cho.
Đồng chí chiều đó là để ngăn chặn không cho các đối tượng tẩu thoát tang vật và xe.
Trong lúc giằng co thì tôi vừa quay lại thì đã bị đối tượng dùng vật cứng ném. Tôi không kịp ấy là lúc đó là tôi gục.
Sau nhận được tin báo trên thì chúng tôi đã triển khai các lực lượng.
Một là cái công an của xã Cư Mờ Lan.
lực lượng công an chính quyền hiện tại
Đã có mặt tại đó.
Thứ hai nữa là cái công an thị trấn.
Và ba cái là đội cảnh sát kinh tế.
Những cái đối tượng này thì qua là cái thông tin thì chúng tôi được biết là toàn là người dân tộc ở tại buôn B2 của thị trấn Ea Súp.
Sau đó xong thì một mặt thì chúng tôi sẽ ra tại hiện trường.
Thứ hai nữa là tập trung các lực lượng là truy xét những cái đối tượng này.
Sau gần 4 giờ trong đêm tích cực điều tra.
Công an huyện Ea Súp đã truy tìm bắt giữ 7 đối tượng gây ra vụ việc.
Các đối tượng cùng trú tại thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp.
Đi rồi tới đó rồi nằm một đêm chỗ chuồng trâu rồi nằm một đêm.
Rồi sáng dậy rồi tầm 10 giờ, 11 giờ cắt cái cây đó là về thôi.
Để đảm bảo ngăn chặn có hiệu quả cái xâm hại rừng, đặc biệt là khai thác rừng trái phép.
Thì thứ nhất, chính quyền địa phương phải có cái chỉ đạo các cơ quan chức năng vào cuộc đồng bộ, mạnh mẽ, quyết liệt hơn.
Để một mặt là tuyên truyền để người dân, đặc biệt là các buôn đồng bào dân tộc ở đây nhận thức được rõ các hành vi vi phạm và sẽ bị xử lý như thế nào.
Cái thứ hai nữa, quan trọng hơn là phải điều tra phát hiện được các cái đầu nậu, những kẻ chủ mưu đứng đằng sau.
Thuê đồng bào vào để phá rừng lấy gỗ về bán để tiêu thụ trái phép.
Tôi cho rằng phải giải quyết được cái đó mới là cái vấn đề cơ bản nhất để góp phần ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Tiến tới chấm dứt cái tình trạng khai thác gỗ rừng trái phép ở vườn quốc gia York Đôn cũng như các cái địa bàn khác trên địa bàn tỉnh.
Hiện công an huyện Ea Súp đã thu giữ 4 hộp gỗ tang vật, 5 xe máy, một chiếc cưa lốc và đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định.
Mặc dù đã có 6 tiền án, 2 tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Thế nhưng Nguyễn Văn Nhu, 44 tuổi, ngụ tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang vẫn không chịu hoàn lương.
Mới đây, Nhu tiếp tục bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam khi đột nhập vào bệnh viện lấy trộm tài sản của bệnh nhân.
Tại cơ quan công an, Nhu khai nhận thường đi đến các bệnh viện trong tỉnh Kiên Giang và Đồng Tháp rồi lẻn vào phòng của bệnh nhân, lấy cắp tài sản của bệnh nhân và người chăm bệnh nhân.
Vào ngày 23 tháng 12 năm 2019, Nhu đến trung tâm y tế huyện An Minh, lợi dụng đêm khuya lúc người chăm bệnh nhân ngủ say.
Đối tượng đã lẻn vào hai phòng bệnh.
Ở khoa nhi lấy trộm 5 điện thoại di động trị giá hàng chục triệu đồng rồi xuống cầu thang định tẩu thoát thì bị công an bắt giữ cùng với tang vật.
Hàng trăm tờ giấy khám sức khỏe giả đã được các đối tượng tiêu thụ, gây ảnh hưởng đến uy tín của các bệnh viện cũng như tình hình an ninh trật tự.
Nhóm đối tượng này vừa bị công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội phát hiện bắt giữ.
Những con dấu mang tên các bệnh viện lớn và chữ ký của các bác sĩ trên tờ giấy khám sức khỏe này.
Được làm giả vô cùng tinh vi và được giao bán một cách công khai trên mạng.
Tác giả của những con dấu và giấy khám sức khỏe giả này là Nguyễn Minh Đức, sinh năm 1981, trú tại tập thể Thú Y, phường Phương Mai, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này đã sử dụng những con dấu giả này để làm ra hàng nghìn giấy khám sức khỏe giả, bán ra thị trường với giá từ 60.000 đồng đến 150.000 đồng tùy từng loại giấy.
Em lên mạng tìm hiểu.
Thì thấy việc giấy bán giấy khám sức khỏe là dễ dàng.
Em đặt mua hai con dấu ở trên mạng.
Sau đó em tải cái mẫu giấy khám sức khỏe trên mạng về.
Em in ra rồi là em thuê người viết rồi đóng, em mang về em đóng dấu, em mang em bán.
Hoạt động của đối tượng trên rất chuyên nghiệp.
Đức lập nên hệ thống bán lẻ.
Thuê người viết nội dung thông tin các phiếu xét nghiệm và làm giả chữ ký bác sĩ, kết quả khám sức khỏe tổng quát và đăng thông tin trên mạng.
Khi người dùng có nhu cầu, chỉ cần cung cấp thông tin cá nhân của người mua qua Zalo, in và đóng dấu, rồi chuyển các loại kết quả khám sức khỏe tới địa chỉ theo yêu cầu.
Việc làm này ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến cái uy tín của các cái bệnh viện lớn.
Cụ thể ở đây là có hai bệnh viện là bệnh viện Bạch Mai và bệnh viện E.
Các đối tượng làm giả con dấu của bệnh viện Bạch Mai và bệnh viện E.
Sau đó thì liên quan đến các cái tổ chức xã hội và cũng như là các cái đơn vị mà có tuyển dụng.
Bởi vì là các đối tượng làm giả cái kết quả sức khỏe, khám sức khỏe của cái người đi tuyển dụng.
Từ đó ảnh hưởng rất lớn đến cái chất lượng của cán bộ cũng như là có thể là công nhân viên trong cái quá trình tuyển sinh, tuyển dụng của các cái đơn vị.
Cũng như là các trường.
Cũng theo cảnh báo của cơ quan công an, hành vi của những người cố tình sử dụng giấy khám sức khỏe giả cũng là hành vi vi phạm pháp luật.
Ngoài ra, việc bán và sử dụng các giấy khám sức khỏe giả này đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín, lợi ích hợp pháp của các cơ sở y tế và đội ngũ y bác sĩ, gián tiếp gây hậu quả nghiêm trọng cho xã hội.
Còn về tội cố ý gây thương tích, Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Mạnh Hiếu, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại số nhà 478 phố Đoàn Kết, phường Ninh Phong, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng này cao 1m70, sống mũi lõm và có sẹo chấm cách 3 cm trên sau mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Hữu Hương, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại xã Quỳnh Thanh, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Phải nhận quyết định truy nã của Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình về tội vi phạm các quy định về bảo vệ động vật hoang dã quý hiếm.
Đối tượng này cao 1m63, sống mũi khum, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.